Vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn tại xưởng gỗ Đông Long nằm trên đường 16 phường Phước Long A.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 9 tháng 2.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện khói lửa bùng lên dữ dội tại xưởng gỗ Đông Long.
Vào thời điểm này bên trong xưởng đang hoạt động, nhiều công nhân bỏ chạy.
Nhiều bình chữa cháy mini được huy động đến hiện trường để ngăn lửa lan rộng nhưng bất thành.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Hồ Chí Minh điều động 9 xe.
Cùng gần 50 cán bộ chiến sĩ đến nơi triển khai tiếp cận đám cháy.
Sau hơn một giờ đám cháy được dập tắt. Theo thống kê, đám cháy lớn làm khoảng 200 m hai.
Diện tích xưởng gỗ Đông Long bị hư hại.
Bên cạnh đó, lửa lan ra làm cháy 168 m hai một công ty liền kề.
Hiện thiệt hại vụ cháy và nguyên nhân hỏa hoạn đang được làm rõ.
Tin an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố các bị can.
Trong vụ giết người xảy ra trên đường Nguyễn Trọng Cát thuộc khu phố Hiệp Nghĩa.
Phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh.
Vào khoảng 5 giờ ngày 20 tháng 1 đã xảy ra vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Tại đường Nguyễn Trọng Cát thuộc khu phố Hiệp Nghĩa.
Nạn nhân là Huỳnh Trọng Nghĩa, sinh năm 1997, trú tại huyện Tân Châu.
Qua truy xét đến chiều ngày 24 tháng 1, công an bắt giữ Lê Văn Nguyên, sinh năm 2000.
Võ Duy Hiếu sinh năm 1998, Lê Văn Cao sinh năm.
1994, cùng chú tại xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận nhóm của Nguyên, Cao, Hiếu và ba người bạn hát karaoke.
Ở thị xã Hòa Thành xảy ra mâu thuẫn với Phan Anh Thức, sinh năm 1997, trú tại huyện Tân Châu.
Bực tức, Thức rủ thêm Bùi Thanh Tuấn sinh năm 1988, trú tại thị xã Hòa Thành.
Và Huỳnh Trọng Nghĩa mang theo dao tìm nhóm của Nguyên để giải quyết mâu thuẫn.
Thấy nhóm Nguyên đang ăn ở quán hủ tiếu thuộc khu phố Hiệp Nghĩa.
Nhóm Thức dùng hung khí xông thẳng vào đuổi đánh.
Trong lúc hỗn chiến, Nghĩa bị nhóm Nguyên giật lấy dao chém lại khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Trần Thị Lan Hương sinh năm 2000.
Trú tại phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ tạm giữ hình sự để điều tra.
Đáng chú ý là Hương hiện đang làm bị can của một vụ án khác.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 8 tháng 2 năm 2000.
Tại khu vực tổ 19 khu phố Mỹ Thạnh, phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Công an thị xã Phú Mỹ phối hợp với công an phường Mỹ Xuân bắt quả tang đối tượng Hương.
Đang tàng trữ 6 gói ni lông hàn kín, bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt.
Với tổng trọng lượng khoảng 60 gram.
Hương khai là ma túy tổng hợp dạng khay và 150 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Bước đầu Hương khai nhận số ma túy mua về cất giấu với mục đích để bán lại cho các đối tượng nghiện kiếm lời.
Trước đó, Hương và chồng bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ khởi tố bị can.
Nhưng do đối tượng đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cò lúa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Phạm Văn Mãi sinh năm 1980.
Trú tại tỉnh Sóc Trăng và Huỳnh Phúc Chia, sinh năm 1975, trú tại thành phố Cần Thơ, cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra bắt tạm giam Phạm Văn Mãi, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Phúc Chia.
Theo kết quả điều tra, khoảng giữa năm 2021, Mãi đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Văn Út.
Sinh năm 1981 và Lê Tấn Rủ sinh năm 1989 và Nguyễn Minh Triều sinh năm 1984.
Cùng chú tại tỉnh Hậu Giang đưa ra thông tin gian dối với một thương lái mua bán lúa ở thành phố Cần Thơ là có số lượng lớn lúa cần bán.
Đến ngày 15 tháng 6 thì có thương lái đã ký hợp đồng mua trên 1.300 tấn lúa với các đối tượng và đặt cọc tổng cộng hơn 550 triệu đồng.
Trong số các hợp đồng mua bán lúa có hai hợp đồng do Huỳnh Phúc Chia là bạn của Mãi cung cấp và trực tiếp viết.
Mặc dù đối tượng này biết Triều rủ Úc không có lúa, việc giao kết các hợp đồng này là vi phạm pháp luật.
Sau khi nhận được tiền cọc lúa, các đối tượng chia nhau tiêu xài rồi lẩn tránh không giao lúa như hợp đồng.
Đến ngày 25 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, tạm giam Út, Rủ và Triều.
Cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
mặc dù đất của nguyễn xuân quyết sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trú tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang đã được nhà nước thu hồi và bồi hoàn.
Nhưng do thời điểm đó thì đất Phú Quốc được thổi giá lên rất cao nên Quyết đã nảy sinh lòng tham.
Đem thửa đất này bán cho người khác với giá hơn 2 tỷ đồng.
Đến khi người mua làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì mới phát hiện ra mình bị lừa.
Với tội danh trên, Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Nguyễn Xuân Quyết 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2007, Quyết có thửa đất và hoa màu trên đất với diện tích là trên 15.000 m2 tại ấp Rạch Vẹm, xã Gành Dầu, huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Đến năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc quyết định thu hồi toàn bộ diện tích đất nói trên, đồng thời bồi thường hỗ trợ hoa màu trên đất.
Quyết đồng ý và đã nhận tiền bồi thường xong.
Giữa năm 2017, đất Phú Quốc được thổi lên rất cao nên vào giữa tháng 11 năm 2017, Quyết bán miếng đất trên cho ông Lê Văn Đông với số tiền trên 2,1 tỷ đồng.
Đến khoảng năm 2019, ông Đông làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì mới phát hiện thửa đất mua của Quyết đã bị nhà nước thu hồi.
Một ổ nhóm với 36 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nơi làm việc vừa bị công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Bắt quả tang.
Địa điểm bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang là tại công ty Minh Thành thuộc tổ 12 phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ hơn 100 triệu đồng, 36 điện thoại di động, một bộ bát đĩa, 4 quân vị cùng một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận về hành vi đánh bạc của mình.
Qua quá trình điều tra xác minh làm rõ, công an thành phố ra quyết định tạm giữ hình sự 24 đối tượng, lập biên bản vi phạm hành chính 12 đối tượng.
trong đó đối tượng nguyễn xuân ngọc sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Một nghìn chín trăm tám mươi năm, trú tại phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình được xác định là đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc.
Vụ việc đang tiếp tục được củng cố tài liệu hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, phụ nữ và trẻ em chiếm hơn 85% nạn nhân trong các vụ việc buôn bán người.
Cũng là nhóm người bị ảnh hưởng tiêu cực nhất trong đại dịch Covid-19.
Trong những năm gần đây thì tình hình tội phạm mua bán người tại Việt Nam diễn biến rất phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Trước thực trạng đó thì nhiều mô hình sáng kiến thiết thực.
Trong công tác phòng chống tệ nạn này đã được đưa ra.
Qua đó thì tuyên truyền, nâng cao hiểu biết, từng bước ngăn chặn đẩy lùi loại tội phạm mua bán người.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Ghi nhận tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Được thành lập vào năm 2013 với chỉ khoảng 27 thành viên, sau 10 năm.
Đến nay, câu lạc bộ Hội Phụ nữ phòng chống tội phạm mua bán phụ nữ và trẻ em tại xã Lê Lợi.
Đã xây dựng được một mạng lưới với hơn 50 thành viên tham gia, trải rộng tại tất cả địa bàn các khu dân cư.
Đây được đánh giá là một mô hình thiết thực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại địa bàn huyện Thường Tín, cũng như công tác phòng chống tội phạm buôn bán người tại Hà Nội.
Luôn hướng tới đó là làm sao để xây dựng quê hương.
Đấy, làm sao để quê hương luôn luôn trong sạch và sẽ không có những các cái tệ nạn xã hội xảy ra nữa.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được đảm bảo.
Một điểm đặc biệt đó là trong những năm phát triển.
Câu lạc bộ luôn duy trì sự kết hợp chặt chẽ với lực lượng công an xã.
Xây dựng và đa dạng hóa các hoạt động tuyên truyền.
Thông qua các hội nghị và các buổi sinh hoạt của câu lạc bộ.
Những âm mưu, thủ đoạn, phương thức hoạt động của tội phạm mua bán người.
Đánh vào tâm lý nhẹ dạ cả tin của các nạn nhân thường xuyên được cập nhật.
Chia sẻ, tạo sự chuyển biến cơ bản về nhận thức và hành động trong phòng ngừa.
Đấu tranh, ngăn chặn tội phạm mua bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Hiệu quả trong hoạt động của câu lạc bộ đã cho thấy nhiều năm qua trên địa bàn.
Không còn xảy ra vụ việc liên quan đến các đối tượng mua bán tội phạm phụ nữ và trẻ em.
Ban chấp hành phụ nữ cũng đã có cái kế hoạch phối hợp với công an xã.
Để nắm bắt tình hình tại các thôn để có những các cái phát hiện.
Những các cái hiện tượng mà nghi ngờ.
Về cái việc là có cái dấu hiệu buôn bán phụ nữ và trẻ em hoặc là về cái xâm hại phụ nữ thì ban phụ nữ.
Cùng kết hợp với ban công an xã cùng các đoàn thể sẽ đến nhà để tuyên truyền vận động.
Chúng ta nhắm vào những cái trường hợp mà dễ bị các đối tượng lợi dụng để thực hiện các hành vi lừa gạt.
Mua bán. Đó là những cái trường hợp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Nhà có nhiều cháu gái thì chúng tôi tiếp cận và chúng tôi tuyên truyền cụ thể để cho những trường hợp.
Để có thể là biết được về phương thức thủ đoạn và mánh khóe của các đối tượng.
Lấy tuyên truyền phòng ngừa là trọng tâm, mỗi hội viên là một tuyên truyền viên tích cực. Đây chính.
Là phương châm hành động của câu lạc bộ Hội Phụ nữ phòng chống tội phạm mua bán phụ nữ và trẻ em tại xã Thắng.
Lợi. Thời gian tới, mô hình sẽ tiếp tục được nhân rộng tại các địa phương, góp phần phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và phát triển bền vững trên địa bàn huyện Thường Tín nói riêng và thành phố Hà Nội nói chung.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành vừa có ý kiến về tình hình giải quyết tình trạng ùn tắc hàng hóa.
Tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành yêu cầu các bộ ngành và các cơ quan liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục thực hiện khẩn trương, nghiêm túc, đầy đủ ý kiến chỉ đạo của Chính phủ về tháo gỡ khó khăn.
Cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu trên địa bàn các tỉnh biên giới phía Bắc.
Đồng thời nghiên cứu, tiếp thu các ý kiến của Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong quá trình thực hiện chỉ đạo của chính phủ để tiếp tục khắc phục tình trạng ùn tắc hàng hóa.
Tại các cửa khẩu, xử lý kịp thời, nghiêm minh theo đúng quy định đối với các hành vi lợi dụng.
Tình trạng ùn tắc hàng hóa để vi phạm pháp luật. Theo thông tin.